Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19, Bộ Y tế cho biết là tính từ 12 h đến 18 h ngày 16 tháng 6.
Có 155 ca mắc mới là từ các bệnh nhân từ số 11.481 đến số
Trong đó 6 ca nhập cảnh được cách ly ngay, 149 ca lây nhiễm trong nước.
Bao gồm tại Bắc Giang là 90 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 45 ca, Bắc Ninh 10 ca, Nghệ An 2 ca, Hà Nam 1 ca và Bắc Cạn 1 ca.
Trong đó 135 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu vực đã được phong tỏa.
Như vậy là trong ngày hôm nay, Việt Nam đã ghi nhận thêm 423 ca mắc mới.
Bao gồm 9 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 8.410 ca.
Trong đó có 1.816 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.